Vâng, và ngay trong chiều ngày hôm qua ngày 11 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với 4 cán bộ chiến sĩ công an xã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công an quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hoàng Trung, sinh năm 1981, quê quán Nghi Lộc, Nghệ An, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Nguyễn Đăng Nhân, sinh năm 1994, quê quán Yên Thành, Nghệ An, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Trần Quốc Thắng, sinh năm 1989, quê quán Thạch Hà, Hà Tĩnh, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Hà Tuấn Anh, sinh năm 1991, quê quán Triệu Sơn, Thanh Hóa, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời, ngay trong chiều ngày hôm qua, Bộ trưởng Tô Lâm, Chủ tịch Hội đồng Quản lý Quỹ Nghĩa tình Đồng đội Công an Nhân dân cũng đã ký quyết định hỗ trợ 100 triệu đồng một gia đình đối với gia đình 4 đồng chí thuộc Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Hỗ trợ 50 triệu đồng một đồng chí đối với hai đồng chí cán bộ công an huyện Chư Quynh bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ là Thượng úy Đàm Đình Bốp sinh năm 1993.